Vực, các mối đe dọa khủng bố trong điều kiện biến đổi của chúng, các phương pháp tiếp cận mới và hợp tác về quân sự, các khía cạnh khu vực của nền văn minh châu Á, châu Phi và Mỹ Latin.
Hội nghị bao gồm 4 phiên họp toàn thể với nhiều chủ đề đa dạng. Đoàn Việt Nam tham dự tất cả các phiên họp của hội nghị.
Thưa quý vị, theo thông tin từ cơ quan công an tỉnh Bình Dương, sau 18 tiếng tích cực điều tra.
Nghi phạm gây ra vụ thảm sát tại một ngôi nhà thuộc khu phố Tân Ba, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã bị bắt.
Nghi phạm bị bắt giữ là Trần Trọng Luận, 34 tuổi, ngụ tại khu phố 5, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, Luận là hàng xóm của bà Cúc. Hàng ngày Luận thường qua nhà bà Cúc uống cà phê.
Nghi phạm thường hay mở phim có nội dung không lành mạnh trên điện thoại để xem nên bị chị Nhi phàn nàn.
Và có lần đuổi đi nơi khác, nghĩ là chị Nhi coi thường mình nên tức giận muốn trả thù.
Ngày 23 tháng 4, sau khi bị thua hết tiền do đánh bạc, Luận nảy sinh ý định tự tử.
Lúc này, Luận nhớ đến chị Nhi nên đến nhà gây ra thảm án.
Làm việc với cơ quan điều tra, Luận đã khai nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Cơ quan điều tra cũng đã thu giữ hung khí gây án. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Vào đêm 24 tháng 4, rạng sáng ngày 25 tháng 4 tại Nghệ An.
Đã xảy ra hai vụ cháy lớn tại chợ Hiếu, thị xã Thái Hòa.
Và một tàu cá đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo vụ cháy tại chợ Hiếu, đội cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 3.
Công an, quân sự thị xã Thái Hòa đã huy động tối đa lực lượng đến hiện trường.
Khoảng 10 xe chữa cháy chuyên dụng của công an và các đơn vị quân đội đóng trên địa bàn.
Đã được huy động đến để kịp thời dập lửa.
Đến 0 giờ 30 phút.
Ngọn lửa đã cơ bản được khống chế và khoanh vùng.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên hàng chục kiosk đã bị thiêu rụi.
Thiệt hại ước tính ban đầu lên đến hàng tỷ đồng.
Cũng trong chiều ngày 24 tháng 4.
Một tàu cá đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã bất ngờ bốc cháy gây thiệt hại lớn.
Được biết đây là loại tàu đánh bắt xa bờ có công suất 52 cv.
chụp 4 xào, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 2 tỷ đồng.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Chiều qua ngày 24 tháng.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa tạm giữ một nam hành khách 37 tuổi.
Quốc tịch Việt Nam, ngụ tại tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi vận chuyển trái phép sản phẩm động vật hoang dã quý hiếm.
Qua công tác thu thập thông tin.
Cơ quan hải quan đã tiến hành kiểm tra hành lý của hành khách nêu trên.
và phát hiện hai cái ngà voi.
Trọng lượng gần 10 kg.
Được ngụy trang cất giấu tinh vi trong thùng hàng tôm hùm.
Kết quả giám định của cơ quan chức năng.
Số ngà voi trên là ngà voi châu Phi.
Thuộc danh mục các loài động vật hoang dã nguy cấp.
Quý hiếm không được phép săn bắt, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành mở rộng điều tra.
Làm rõ xử lý theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 vừa điều trị một ca bệnh hy hữu, gắp một con đỉa tại khí quản một bệnh nhân 36 tuổi ở Lào Cai. Một tháng trước, bệnh nhân bị ho khạc đờm ra máu ít, không khó thở. Bệnh nhân đã thăm khám tại
Bệnh viện tuyến trước chẩn đoán viêm thanh quản, uống thuốc nhưng không thấy đỡ. Vào bệnh viện Trung ương.
gấp một con đỉa tại khí quản một bệnh nhân ba mươi sáu tuổi ở lào cai
Thường gặp các ca bệnh đỉa chui vào mũi và tai.
Nhưng khí quản là vị trí hiếm gặp.
Bệnh nhân được tiến hành gắp dị vật, con đỉa, khí quản dưới nội soi ống mềm.
Sau đó bác sĩ kiểm tra lại thì không có tổn thương ở thanh khí phế quản.
Một tin vui trong lĩnh vực ghép tạng tại nước ta.
Bệnh viện Nhi Trung ương vừa thực hiện thành công ca ghép gan.
Cứu bệnh nhi 1 tuổi nặng 6,7 kg.
Tại thời điểm hiện tại, đây là ca ghép gan nhỏ tuổi nhất.
Có cân nặng thấp nhất được thực hiện tại Việt Nam.
Được chẩn đoán vàng da ứ mật từ lúc 3 tháng tuổi.
Do hội chứng rối loạn chuyển hóa mật hiếm gặp.
Nếu không được ghép gan kịp thời, bệnh nhi này sẽ tử vong do biến chứng suy gan.
Rất may mắn, cả bố và mẹ cháu đều có gan phù hợp để hiến.
Và bố cháu bé là người hiến gan cho cháu.
Lúc mà em nằm trong phòng mổ thì khi mà cháu được các bác sĩ cứu.
Thì em rất là vui và lúc đấy mặc dù rất đau.
Nhưng mà cũng biết là con mình đã được cứu và các bác sĩ đã tận.

Phẫu thuật cũng như là chăm sóc.
Cảm giác của mình như được sinh ra lần thứ hai.
Cả phẫu thuật được thực hiện bởi hơn 40 chuyên gia.
Với sự hỗ trợ chuyên môn của nhóm chuyên gia ghép tạng Đài Loan.
Với một bệnh nhi nhỏ tuổi và cân nặng chỉ hơn 6 kg như vậy.
Kỹ thuật ghép gan vô cùng khó khăn.
Trước mổ mình đã tiên lượng được là nó rất là khó khăn.
Vì là cái cân nặng nó nhỏ quá cho nên là cái tổ chức nó rất là non yếu.
Rất dễ bị tổn thương. Và thứ hai nữa, động mạch.
Rất là bé.
Quả nhiên là lúc trong mổ thì cái khâu khó khăn nhất.
Là cái khâu nối cái động mạch dưới kính hiển vi điện tử.
Vì là phải làm 3 lần thì nó mới thông.
Trong những ngày đầu sau mổ thì ngày nào cũng siêu âm một lần.
Để đánh giá cái sự thông thương của mạch máu.
Với những cái trường hợp này thì chúng tôi cũng học tập được.
Là cái kinh nghiệm làm việc nhóm.
Đầu tiên là làm việc nhóm, mỗi người sẽ có một cái chức năng.
Nhiệm vụ ở trong nhóm và thực hiện thật tốt.
Đúng theo những cái quy trình.
Chuyên môn để đảm bảo được cái an toàn người bệnh.
Tiếp theo nữa là với những cái trường hợp này.
Thì chúng tôi luôn luôn mong muốn là có cái sự hỗ trợ.
Từ về phía bảo hiểm y tế và cái kinh phí của cái ghép gan này.
Thì cũng là một cái vấn đề mà chúng ta cũng cần phải hỗ trợ.
Để cho có những cái trường hợp tiếp theo.
Để mà có thể tiến tới ghép được.
Sau hơn 20 ngày phẫu thuật, hiện giờ em bé đã bài tiết bình thường.
Và phát triển tốt.
Những trường hợp ghép gan thành công như vậy.
Thể hiện sự nỗ lực của.
Các y bác sĩ trong việc từng bước nâng cao trình độ.
Thực hiện được các kỹ thuật y khoa tiên tiến.
Thực hiện các phẫu thuật phức tạp.
Nhằm mục đích cứu chữa người bệnh.
Thưa quý vị, thời tiết thay đổi thất thường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trẻ em vẫn tiếp tục nhập viện.
Vì nguyên nhân bệnh sởi tăng cao.
Và có nhiều diễn biến phức tạp.
Mời quý vị đến với ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Hiện nay có hơn 50 bệnh nhi mắc bệnh sởi.
đang được điều trị tại khoa nhiễm thần kinh.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 hầu hết là chưa được tiêm phòng.
Hoặc trước đó là người mẹ chưa được tiêm phòng đầy đủ.
Trong đó có những ca rất nặng phải thở bằng máy.
Bé Phạm Gia Hân, 9 tháng tuổi, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Và bé Lê Gia Bảo, 8 tháng tuổi, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Cũng do chưa được tiêm phòng bệnh sởi. Dạ.
Nó bị sởi là nó mê man, nó ho, sổ mũi.
Với lại nó tiêu chảy, nó giờ đang bị phổi nữa.
Mong muốn là các bà mẹ là khi mà con mình đủ tháng.
Thì nên là chích ngừa cho con càng sớm càng tốt.
Để tránh bị giống như con của em, tức là bị là bé rất là khó chịu.
Nên là mong là quý phụ huynh là để con cái mình đủ tháng.
Tiêm chích ngừa cho con để con khỏe, không bị bệnh.
Thời tiết diễn biến phức tạp như hiện nay là điều kiện thuận lợi.
Để dịch bệnh lây lan.
Bệnh sởi để lại di chứng rất nặng nề cho gia đình và xã hội.
Gây ra các biến chứng làm trẻ bị bại liệt, viêm não.
Viêm màng não, mù mắt, mất trí nhớ.
Sởi thì nó có rất là nhiều biến chứng, nặng nhất vẫn là viêm não.
Có thể gây ra di chứng không có tiếp xúc được đời sống thực vật.
Rồi động kinh, rồi chậm phát triển thần vận động.
Thứ hai là có thể có biến chứng viêm phổi mà viêm phổi nặng á.
Đặc biệt là những em bé mà có cơ địa đặc biệt suy giảm miễn dịch.
Hay là tim bẩm sinh thì có thể tử vong.
Tuy nhiên cái biến chứng mà lâu dài mà sợ nhất của sởi.
Nó sẽ làm cho em bé suy dinh dưỡng kéo dài.
Rồi suy giảm miễn dịch tới mức kèo còi cọc, không có.
Sẽ bị hạn chế về chiều cao sau này.
Để chủ động phòng chống bệnh sởi, phụ huynh cần đưa trẻ đi tiêm chủng phòng bệnh.
Tại các điểm tiêm chủng trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Trước khi chưa muộn.
Sạt lở nơi đang thi công bờ kè sông Ô Môn.

Khách qua sân bay Nội Bài dịp nghỉ lễ.
Thưa quý vị, ngày 24 tháng 4, tại khu vực đang thi công bờ kè sông Ô Môn.
Thuộc khu vực Thới Lợi, phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng.
Đây chính là nơi chứng kiến vụ việc kinh hoàng cách đây một năm.
Đang được thi công bờ kè thì tiếp tục sạt lở.
Vụ sạt lở không thiệt hại về người nhưng nhiều căn nhà đã bị hư hỏng nặng.
Hiện nay các cơ quan chức năng đang tìm phương án di rời một trụ điện trung thế.
Ra khỏi khu vực.
Sạt lở, các hộ dân đang di rời đồ đạc đến khu vực an toàn.
Tại hiện trường, phía ngoài vị trí sạt lở là hàng cọc do đơn vị thi công bờ kè vừa đóng.
Phía trong là đường bê tông cũng bị sạt, giao thông qua khu vực bị chia cắt.
Theo người dân, trước đó vài ngày, họ thấy nhiều vết nứt xuất hiện trên đường bê tông.
Vách tường trong nhà, nhưng chỉ nghĩ là do đơn vị thi công đóng cừ gây nứt.

Theo thống kê ban đầu, vị trí sạt lở.
Dài 60 m, sâu vào bờ 5 m, ảnh hưởng đến 11 căn nhà. Tất cả những.
Căn nhà này đã nằm trong phương án hỗ trợ di rời của chính quyền địa phương sau vụ sạt lở xảy ra tháng 5 năm.
2018. Sạt lở thì về cái con người thì và tài sản thì cũng đã được di dời từ năm ngoái.
Chỉ ảnh hưởng tới cái thứ nhất là quan sát tại hiện trường thì có ảnh hưởng tới cái trụ điện trung thế ven sông.
Thì hiện nay để xử lý cái vấn đề này thì các cơ quan chức năng như điện lực Ô Môn, điện lực thành phố.
Cũng đang bàn cái phương án để tháo dỡ và sớm cái phục hồi điện cho bà con trên tuyến.
Hiện nay mực nước Ô Môn đang rất cao.
Mắt thường không thể quan sát địa hình lòng sông.
Khu vực sạt lở là nơi đang thi công dự án kè sông Ô Môn được trung tâm hỗ trợ đầu tư.
Đến nay đã thi công được khoảng 60%.
Thưa quý vị, có nhiều tài nguyên khoáng sản.
Tuy nhiên, những hộ ở quanh khu vực khai thác khoáng sản ở Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn không giàu lên.
Thậm chí nhiều hộ còn khó khăn hơn vì mất đất, hỏng nhà bởi tình trạng sụt lún liên tiếp xảy ra.
Vấn đề khai thác khoáng sản gắn với ổn định cuộc sống của người dân.
Trong vùng khai thác mỏ là một vấn đề khó khăn trong nhiều năm nay.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Chợ Đồn, Bắc Kạn.
Trong khi rất nhiều các vị trí sụt lún trước đây chưa được khắc phục.
Mới đây nhất tại bản Tàn, thị trấn Bằng Lũng.
Một vụ sụt lún với diện tích khoảng 300 m hai đã xảy ra với ao cá, ruộng lúa của các hộ dân.
Lo lắng hơn, tình trạng sụt lún ở đây có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bên cạnh những thiệt hại về kinh tế, tính mạng người dân và những vật nuôi ở đây cũng tiềm ẩn nguy hiểm.
Tình trạng sụt lún không chỉ xảy ra ở bản Tàn.
Mà hiện tượng này xảy ra ở hầu khắp các khu vực khai thác khoáng sản.
Trong đó chịu ảnh hưởng lớn nhất là các xã Ngọc Phái.
Bằng Lãng, thị trấn Bằng Lũng.
Lo lắng hơn sau nhiều lần sụt lún, tình trạng nứt nhà nứt tường, lún dạn nhà cửa lại xảy ra.
Khiến người dân luôn trong tình cảnh bất an.
Nứt các cái tường nhà, trần nhà của các hộ gia đình cũng có.
Các cái công trình của các cái trụ sở cơ quan ủy ban xã.
Trường tiểu học, trường mầm non với lại trạm y tế.
Trước tình trạng này, Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản đang tiến hành.
Việc khảo sát địa chất, tìm hiểu nguyên nhân, đưa ra các giải pháp khác.
Để ổn định đời sống cho người dân.
Hiện tượng sụt lún mặc dù chưa xác định nguyên nhân.
Tuy nhiên thì hai cái đơn vị đó là khai khoáng Bắc Kạn và công ty cổ phần khoáng sản Bắc Kạn.
Cũng là hai đơn vị trực tiếp đứng ra để hỗ trợ người dân.
Cơ bản thì hai doanh nghiệp đơn vị đó đã phối hợp với các hộ dân để khắc phục.
Tuy nhiên không khắc phục triệt để. Tuy nhiên không.
Hiện nay vẫn còn một số diện tích hố sụt.
Cũng chưa được khắc phục triệt để.
Trên thực tế, việc khai thác và chế biến khoáng sản ở huyện Chợ Đồn.
Đã và đang đóng góp gần 2/3 nguồn thu ngân sách cho tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên, nếu tình trạng sụt lún tiếp tục xảy ra và xác định được nguyên nhân là do việc khai thác khoáng sản.
Chính quyền cũng cần quyết liệt hơn trong việc đưa ra các giải pháp xử lý.
Với những doanh nghiệp trực tiếp gây ra sụt lún.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống cũng như sản xuất của người dân.
Thưa quý vị, chiều ngày 24 tháng
4, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cuộc họp báo quý 1 năm 2015.
Tại cuộc họp báo, nhiều câu hỏi đã được đề cập đối với lãnh đạo thành phố.
Về việc dừng dự án bến du thuyền Marina Complex.
Trên sông Hàn hiện có 5 vị trí dự án lấp lấn sông gây ảnh hưởng đến dòng chảy của sông.
Nhưng chưa công bố đánh giá tác động môi trường.
Hiện tại, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã cho tạm dừng dự án bến du thuyền Marina Complex.
Đồng thời giao Sở Xây dựng thành phố.
Rà soát lại toàn bộ các dự án bên sông Hàn.
Nhằm có những đánh giá cụ thể và chính xác nhất về tình trạng lấn lấp sông.
Cũng như những tác động của nó tới hiện tượng tự nhiên dòng chảy và môi trường.
Từ đó sẽ có những phương án xử lý cụ thể.
Riêng đối với dự án Marina Complex.
Đầu tháng 5 tới, thành phố sẽ tổ chức hội thảo nhằm tham khảo các ý kiến của các chuyên gia.
Các nhà khoa học để có phương án giải quyết một cách hợp lý.
Theo tin từ Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Ngày cao điểm nhất có thể đón tới 89.000 lượt hành khách.
Trong thời điểm này, mỗi ngày sẽ có khoảng 550 lượt chuyến bay cất.
Hạ cánh tại Nội Bài, tăng 7% so với cùng kỳ.
Theo đó, lượng khách sẽ tập trung đông trong các ngày 26 và 27 tháng 4.
Và ngày mùng 1, mùng 2 tháng 5.
Tuy nhiên, theo dự kiến, lượng khách đi máy bay dịp này cũng vẫn chưa cao bằng cao điểm hè.
tập trung từ hai mươi tháng bốn
mươi tháng 6 đến 30 tháng 7, với sản lượng hành khách dự kiến.
Ngày cao điểm cuối tuần đạt 92.000 hành khách một ngày với 560 chuyến bay một ngày.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam cho biết, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Các hãng hàng không Việt Nam lên kế hoạch cung ứng gần 1,9 triệu chỗ.
Với 8.700 chuyến bay trên các đường bay nội địa và quốc tế.
Trong giai đoạn từ 26 tháng 4 đến mùng 5 tháng 5 năm hai nghìn.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng đột biến của hành khách.
Đợt nghỉ lễ kéo dài.
Ngày tới, dự báo lượng du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng sẽ tăng đột biến.
Do vậy, để đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách.
Tỉnh Lâm Đồng đang triển khai nhiều giải pháp bảo đảm an toàn giao thông.
An ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quân mở đợt cao điểm đấu tranh trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đối với các điểm du lịch, kiên quyết không để xảy ra tình trạng chặt chém.
Cò kéo, cưỡng ép du khách mua hàng.
Công an thành phố Đà Lạt cũng ra quân phân công lực lượng trực 24 trên 24 giờ.
Tại 18 điểm chốt giao lộ ở các tuyến đường trọng điểm.
Để điều tiết bảo đảm lưu thông an toàn thông suốt.
Thời gian nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài đến 5 ngày.
Nên dự báo lưu lượng phương tiện và người tham gia giao thông.
Trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Quảng Nam sẽ tăng đột biến.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam sẽ bố trí lực lượng ứng trực.
Tại các nút giao thông trọng điểm, đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 1A.
Và các điểm tổ chức lễ, các khu vui chơi, bến xe, bến tàu, nhà ga.
Có mật độ phương tiện giao thông cao.
Theo kế hoạch, đợt thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 sẽ kéo dài đến hết ngày 9 tháng 5 năm 2000.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế yêu cầu tổ chức tốt việc cấp cứu, khám chữa bệnh, bảo đảm.
Tất cả người bệnh cấp cứu được khám và điều trị kịp thời.
Không được từ chối hoặc chậm trễ với bất cứ trường hợp cấp cứu nào.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế đề nghị các bệnh viện, viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, y tế các bộ ngành thực hiện.
Và chỉ đạo các đơn vị trực thuộc bảo đảm trực đầy đủ theo bốn cấp.
Trực lãnh đạo, trực chuyên môn, trực hành chính, hậu cần và trực bảo vệ, tự vệ.
Tổ chức tốt việc cấp cứu, khám chữa bệnh cho nhân dân.
Bảo đảm tất cả người bệnh cấp cứu được khám và điều trị kịp thời.
Không được từ chối hoặc xử trí chậm trễ bất cứ trường hợp cấp cứu nào.
Bảo đảm công tác thường trực cấp cứu, an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng tránh đuối nước.
Cảnh báo tai nạn tại các địa điểm tập trung đông khách du lịch.
Bảo đảm thường trực đường dây nóng 24/24 để sẵn sàng chỉ đạo, phối hợp, chi viện, ứng cứu.
Thưa quý vị, hôm nay ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố.
Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức triển lãm ảnh tại đường Nguyễn Huệ.
Chào mừng 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Và 133 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Với chủ đề Biển đảo quê hương, triển lãm trưng bày 223 bức ảnh.
Được trưng bày trong triển lãm lần này là những khoảnh khắc chân thực.
Sinh động về thiên nhiên và cuộc sống lao động, huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu của người dân và chiến sĩ ở các vùng biển.
Cùng thời điểm này, tại đường Đồng Khởi và Cung Văn hóa Lao động.
Ban tổ chức trưng bày triển lãm ảnh với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh đoàn kết, năng động, sáng tạo.
Các bức ảnh đã giới thiệu với khách tham quan về hình ảnh nguồn lao động trẻ dồi dào của thành phố.
Luôn phát huy truyền thống anh hùng, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Lao động, sản xuất, góp phần mang lại cuộc sống ấm no cho nhân dân.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Tối qua ngày 24 tháng 4, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ đón bằng UNESCO ghi danh.
Nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Và khai mạc Liên hoan bài chòi Quảng Bình lần thứ nhất năm.
Nghệ thuật bài chòi là loại hình nghệ thuật đa dạng.
Kết hợp âm nhạc, thơ ca, diễn xuất, hội họa và văn học.
Việc tổ chức đón bằng của UNESCO ghi danh nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Là dịp để tôn vinh những giá trị đặc sắc của di sản nghệ thuật bài tròi.
Mà còn góp phần khơi dậy lòng tự hào dân tộc.
Ý thức trách nhiệm bảo vệ phát huy giá trị di sản văn hóa của các cấp, các ngành và nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã khai mạc liên hoan các tổ nhóm câu lạc bộ bài chòi tỉnh Quảng Bình lần thứ nhất năm 2000.
mười chín nhằm tuyên truyền giới thiệu một cách sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ, những giá trị tiêu biểu của di sản văn hóa phi vật thể nghệ thuật bài chòi trên quê hương Quảng Bình.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Chính phủ Sri Lanka thừa nhận sai sót trong ngăn chặn khủng bố.
Nga đón Chủ tịch Triều Tiên theo nghi thức truyền thống.
Liên quan đến loạt vụ đánh bom đẫm máu trong ngày lễ Phục sinh vừa qua, khiến hơn 300 người thiệt mạng và 500 người bị thương.
Chính phủ Sri Lanka thừa nhận đã có những sai lầm lớn khiến lực lượng an ninh nước này không thể ngăn chặn vụ việc.

chính phủ sri lanka thừa nhận say sót trong ngăn chặn khủng bố liên quan đến loạt vụ đánh bom đẫm máu trong ngày lễ phục sinh